Cáo Luận đâm bị cáo Phong thương tích 19%. Kết thúc phiên xét xử, 17 thanh niên cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng trong nhóm của Phạm Thanh Phong nhận mức án từ 7 năm đến 13 năm tù. 4 thanh niên cùng trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng trong nhóm của Nguyễn Thanh Luận nhận mức án từ 1 năm 5 tháng tù đến 3 năm tù. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Tư vấn và Dịch vụ Tài chính Công Hà Tĩnh thuộc Sở Tài chính tỉnh Hà Tĩnh và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 7 đối tượng.
Các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường, quán bar trên địa bàn thành phố từ ngày 17 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9 năm 2022. Hiện thành phố Hồ Chí Minh có hơn 400 cơ sở kinh doanh karaoke. Công an thành phố đã kiểm tra
Cơ sở, lập 256 biên bản kiểm tra, phát hiện 125 hành vi vi phạm hành chính, ra quyết định xử.
Lý vi phạm đối với 91 cơ sở, đồng thời tạm đình chỉ hoạt động đối với hai cơ sở, đình chỉ hoạt động.
Hai cơ sở chưa thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy mà đã đưa vào hoạt động. Vũ trường quán bar.
Karaoke là nơi tập trung đông, thường sử dụng nhiều loại vật liệu dễ cháy. Một số cơ sở lắp đặt.
Bản hiệu quảng cáo che kín cả tòa nhà và lối đi thường để phương tiện của khách, nên khi xảy ra.
Cháy sẽ tạo ra một lượng lớn khói khí độc, gây khó khăn cho công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thời gian tới, công an thành phố sẽ tiếp tục thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp.
Đặt trọng tâm vào nâng cao vai trò trách nhiệm của các cấp chính quyền trong việc thẩm định.
Cấp phép, kiểm tra, giám sát hoạt động của cơ sở kinh doanh karaoke, vũ trường, quán bar.
Theo đúng quy định của pháp luật, đặc biệt là chính quyền địa phương nơi cơ sở hoạt động.
Công an tỉnh Trà Vinh cho biết hiện vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ cũng như củng cố hồ sơ.
Để xử lý việc 58 người từ 14 đến 36 tuổi dương tính với chất ma túy trong quán karaoke.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 45 phút ngày 12 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp phòng cảnh sát cơ động, phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh và công an thành phố Trà Vinh đã bất ngờ kiểm tra quán karaoke Hương.
Khóm 8 phường 7 thành phố Trà Vinh do bà Võ Thị Thanh Hương sinh năm 1967 ngụ cùng địa chỉ làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại phòng karaoke có 62 nam, nữ đang bay lắc.
Những người này có độ tuổi từ 14 đến 36, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Trà Vinh.
Bến Tre, Nghệ An, tp Hcm và Hà Nội.
Qua test nhanh có 58 người dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện nhiều bịch ni lông trong suốt đã qua sử dụng.
Nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Năm học mới đã bắt đầu được hơn một tuần qua.
Và năm nay thì lớp 3 sẽ bắt đầu học chương trình giáo dục phổ thông mới 100.
Và học sinh thì phải được học 2 buổi một ngày.
Nhưng với những quận đông dân như là quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh thì để đáp ứng được tiêu chí là học hai buổi một ngày là điều vô cùng khó khăn.
Và câu hỏi được đặt ra là nếu như vẫn chỉ học một buổi một ngày thì sẽ ảnh hưởng như thế nào?
Ghi nhận tại trường tiểu học Tân Tạo, quận Bình Tân, tp hcm.
Lớp 3 trên 3 của cô Hoàng Thị Huyền năm nay đông hơn năm trước.
Bàn ghế cũng được kê thêm đến sát bục giảng của giáo viên.
Cô Huyền cho biết để đáp ứng nhu cầu cho con học bán trú của phụ huynh.
Và thực hiện dạy hai buổi một ngày theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Nhà trường đã có phương án dồn các lớp lại.
Chúng tôi thì từ 9 lớp bán trú thì giảm xuống còn 8 lớp bán trú, từ 7 lớp học 7 buổi trên tuần thì giảm xuống còn 6 lớp học 7 buổi trên tuần. Với cái số lượng như thế thì đã làm cho cái sĩ số học sinh của một lớp là tăng lên. Cụ thể như là lớp 32 của chúng tôi năm nay là có đến 52 học sinh. Ngoài những giải pháp trên, 5 năm qua, nhà trường còn mượn thêm một địa điểm khác gọi là cơ sở phụ.
Để tổ chức dạy học bán trú khi số học sinh tăng lên từng năm.
Do trước đây cơ sở này là trường mầm non nên diện tích các phòng không đồng đều.
Thiếu sân chơi và nhiều thiệt thòi khác so với cơ sở chính.
Nhưng nếu không cố gắng tìm cách xoay sở để học sinh được học hai buổi một ngày.
Thì các em còn chịu nhiều thiệt thòi hơn về mặt kiến thức.
Các cháu được học hai buổi trên ngày thì là các con được tiếp cận với lại cái.
Anh văn nhiều hơn.
Các con có thể là được học từ 6 đến 8 tiết tiếng Anh một tuần.
Tuy nhiên đối với các con học một buổi thì là cái số đó không có.
Thậm chí là các lớp 4, lớp 5 thì có lớp không được học tiếng Anh.
Tuy nhiên cái lớp 3 theo chương trình giáo dục phổ thông 18 này thì các con bắt buộc của bộ.
Thì là các con phải học được 4 tiết tiếng Anh trong tuần.
Cho nên đó cũng là một cái thiệt thòi cho các con nếu không được học hai buổi trở lại.
Do có nhiều giải pháp để tạo điều kiện cho học sinh học hai buổi một ngày.
Nhưng các trường không thể đáp ứng được 100%.
Theo thống kê của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Bình Tân.
Hiện có 48% học sinh khối 1, 2, 3 và 28% học sinh cấp trung học cơ sở học hai buổi một ngày.
Thực tế này đã phần nào ảnh hưởng đến chất lượng dạy và học của các trường trên địa bàn quận.
Vì vậy về lâu dài cần phải xây thêm trường học.
Về lâu về dài thì quận Bình Tân cũng đã có hướng.
Tức là về trước là theo cái quy hoạch theo trường lớp, theo cái quyết định 02 thì.
Quy hoạch rồi, hiện nay vẫn tiếp tục thực hiện theo quy hoạch đô thị nữa.
Thì quy hoạch này nó bỏ đã được bỏ, nhưng mà cái chỗ đất quy hoạch mình vẫn còn giữ lại quy hoạch giáo dục.
Thì hiện nay trong thời gian tới thì quận cũng đã chuẩn bị cho việc xây dựng nhiều trường mới nữa.
Cụ thể là giai đoạn từ đây 2025 này sẽ xây hai trường trung học cơ sở.
Hai trường tiểu học với một trường mầm non công lập.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết đến nay, tp hcm đã hoàn thành đầu tư xây dựng 35 dự án trường học.
với tổng số năm trăm bảy mươi năm
Trong đó mầm non 210 phòng học, tiểu học 218 phòng học và trung học cơ sở là 147 phòng học.
Tuy nhiên, hiện nhiều trường phải giảm tỷ lệ học hai buổi một ngày của các lớp học khác.
Dồn cơ cấu lớp dẫn đến tình trạng một số trường có sĩ số còn cao hơn so với quy định.
Thời gian tới, Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm kiến nghị Ủy ban Nhân dân Tp hcm ưu tiên ngân sách.
Để đẩy nhanh tiến độ xây dựng trường học ở các quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Ngày 13 tháng 9, Sở Y tế Tp Hcm cho biết đã có văn bản gửi Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Báo cáo tình hình cung ứng vaccine sởi và DPT, bạch hầu, ho gà, uống ván trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Và đề nghị chương trình tiêm chủng quốc gia phân bổ hai loại vaccine cho thành phố để đảm bảo tiêm chủng cho người dân.
Theo Sở Y tế tp hcm, từ tháng 5 năm 2022, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố chưa nhận được vaccine sởi.
Vaccine DPT từ Viện Pasteur tp Hcm. Trước đó ngày 12 tháng 8, Viện Pasteur thành phố đã phân bổ 6.000 liều vaccine DPT.
Hạn dùng đến ngày 5 tháng 9 cho Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và đã sử dụng hết.
Ngày 31 tháng 8, Viện Pasteur thành phố có thông báo kho vaccine của viện đã hết các loại vaccine sởi và DPT.
Đây là vaccine do chương trình tiêm chủng mở rộng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế cung cấp định kỳ.
Với số lượng căn cứ đăng ký về nhu cầu tiêm chủng của mỗi địa phương.
Nhu cầu sử dụng vaccine sởi và DPT của tp hcm khoảng hơn 6 liều một loại một tháng.
Với tình hình cấp vaccine như hiện nay, ngành y tế tp hcm đang thiếu hai loại vaccine sởi và vaccine DPT.
Do đó, Sở Y tế tp hcm đã đề nghị Bộ Y tế chỉ đạo chương trình tiêm chủng quốc gia.
Phân bổ vaccine đủ theo số lượng đã đăng ký, đảm bảo tiêm chủng cho người dân.
Theo quy định mới của cơ quan bảo hiểm y tế, bệnh nhân lao sẽ không còn được điều trị miễn phí.
Mà sẽ chuyển sang khám và điều trị thanh toán bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên thì nếu thực hiện thanh toán bảo hiểm y tế thì có nguy cơ là người mắc bệnh lao sẽ từ bỏ điều trị.
Điều này thì sẽ phá vỡ mục tiêu chấm dứt hoàn toàn bệnh lao vào năm 2030 của Bộ Y tế.
Dù đã triển khai thực hiện cấp phát thuốc theo nguồn bảo hiểm y tế đối với bệnh nhân lao kể từ ngày 1 tháng 7.
Sau hơn 2 tháng thực hiện, các trung tâm điều trị lao thuộc trung tâm y tế quận quyện.
Trên địa bàn tp hcm vẫn chưa thể vào guồng bởi còn nhiều bất cập.
Từ hôm bắt đầu triển khai tới giờ thì chỉ có một số.
Trường hợp là cắt thuốc một tháng thì mới phải đóng tiền với lại cái cân nặng.
Tại thuốc này uống điều trị theo cân nặng của người bệnh.
Cho nên là cái số mà đóng tiền nghĩ là cũng ít chứ không có nhiều.
Thực ra thì đối với bệnh này thì cái tình trạng mà người bệnh nhân nghèo ở quận 1 cũng rất là đông.
Vì vậy cũng cố gắng quá trình làm việc, tôi cũng cố gắng là tính toán như thế nào đó.
Để cho người bệnh khó khăn không phải đóng phí.
Theo báo cáo từ chương trình chống lao quốc gia, Việt Nam hiện vẫn là nước có gánh nặng bệnh lao cao.
Đứng thứ 10 trong 30 nước có số người bệnh lao cao nhất trên toàn cầu.
Trong vòng 6 tháng qua đã phát hiện hơn 48 bệnh nhân mắc lao.
Điều trị bệnh lao rất tốn kém với thời gian điều trị kéo dài từ 6 đến 8 tháng.
Chi phí điều trị có thể lên tới vài trăm triệu đồng.
Đặc biệt người dân có mức thu nhập thấp, đời sống khó khăn, đói nghèo là những đối tượng dễ mắc lao.
Sẽ càng khốn khổ hơn nếu phải tự chi trả chi phí chẩn đoán và điều trị bệnh lao.
Nếu không có thẻ bảo hiểm y tế, khiến họ có nguy cơ bỏ ngang lộ trình điều trị.

Hình thức khám chữa với quy định về tiền thuốc thì em khá lo lắng.
Tại vì nếu mà phí thuốc vẫn cao như là lần trước em mua ở Phạm Ngọc Thạch.
Thì có thể là trở ngại lớn cho em.
Tốn kém thì.
Đối với.
Tôi người lao động thì ba hồi nó có làm việc có tiền bạc.
Thì không có sợ tốn kém.
Nhưng mà họ không có việc làm thì nó tốn kém thôi.
Thì cái đó phải lo rồi.
Theo quy định của cơ quan bảo hiểm xã hội, bệnh nhân điều trị thuốc lao các thể.
Nếu không có thẻ bảo hiểm y tế sẽ phải tự chi trả tiền thuốc.
Riêng lao kháng thuốc và lao tiềm ẩn vẫn được nhà nước hỗ trợ chi phí thuốc miễn phí.
Việc chi trả bảo hiểm y tế đảm bảo cho người bệnh.
Giảm thiểu chi phí điều trị.
Nó không chỉ là nguồn kinh phí bền vững nhằm đảm bảo cho mọi người dân bị bệnh lao.
Đều được tiếp cận thuốc điều trị.
Chính vì vậy, ngành y tế cần có chính sách và sự hỗ trợ phù hợp với người mắc bệnh lao.
Để tránh phá vỡ mục tiêu chấm dứt hoàn toàn bệnh lao vào năm.